tự tử do tác động tâm lý và tình trạng tinh thần không ổn định
hậu quả xã hội và gia đình
Xã hội của người sử dụng. Người sử dụng ma túy có thể đối mặt với nguy cơ cao hơn tự tử do tác động tâm lý và tình trạng tinh thần không ổn định. Hậu quả xã hội và gia đình. Sử dụng ma túy có thể gây ra xung đột gia đình, phá vỡ các mối quan hệ.
Và gây tổn thương tinh thần đối với người thân.
Một số người sử dụng ma túy có thể dẫn đến việc tham gia vào hoạt động tội phạm.
Để tài trợ cho nhu cầu sử dụng ma túy như cướp giật, trộm cắp, buôn bán ma túy, mại dâm.
Hậu quả về kinh tế và xã hội.
Sử dụng ma túy có thể ảnh hưởng đến khả năng làm việc.
Và dẫn đến tình trạng thất nghiệp hoặc kém hiệu suất lao động.
Người sử dụng ma túy có thể phải tiêu tốn nhiều tiền để duy trì thói quen sử dụng.
Dẫn đến tình trạng tài chính kém ổn định.
Như vậy, từ những hậu quả trên, chúng ta có thể thấy.
Sử dụng ma túy có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng đối với cả cá nhân và xã hội.
Để tránh những hậu quả này, việc ngăn chặn sử dụng ma túy.
Và tìm kiếm sự hỗ trợ về y tế và tâm lý là vô cùng quan trọng.
Khi đã lệ thuộc vào ma túy.
Nhu cầu về tiền bạc đối với người nghiện là rất lớn.
Nếu khả năng về tài chính của bản thân họ và gia đình không thể đáp ứng.
Họ sẵn sàng làm bất cứ việc gì để có tiền mua ma túy hoặc thỏa mãn cơn nghiện.
Kể cả giết người, cướp của.
Điều này đã được minh chứng rõ ràng qua tổng kết thực tiễn công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ở nước ta thời gian qua.
Vậy nên, bên cạnh công tác đấu tranh, chấn áp đối với tội phạm về ma túy của lực lượng cảnh sát.
Thì mỗi cá nhân, gia đình phải tự nâng cao hiểu biết.
Giáo dục con em tránh xa các chất ma túy gây nghiện.